Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội cho biết, năm nay không bắn pháo hoa nhưng thành phố Hà Nội sẽ trình chiếu pháo hoa nghệ thuật kéo dài khoảng 5 phút trên tất cả các màn hình LED tại điểm tổ chức biểu diễn nghệ thuật.
Trong đêm giao thừa năm nay, thành phố Hà Nội cũng như các tỉnh thành khác trên cả nước sẽ không tổ chức bắn pháo hoa như thường lệ.
Tuy vậy, riêng đối với Hà Nội, nhiều chương trình văn hóa nghệ thuật sẽ được tổ chức phục vụ nhân dân đón Tết.
Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội cho biết, thành phố sẽ tổ chức các chương trình biểu diễn nghệ thuật, thể dục thể thao tại vườn hoa Lý Thái Tổ, trung tâm quận Hà Đông, quận Tây Hồ, thị xã Sơn Tây và trước cửa sân vận động Mỹ Đình vào lúc 20 giờ ngày 27 tháng 1 năm 2020.
Vào đúng thời khắc giao thừa năm nay, do không bắn pháo hoa, thay vào đó thành phố Hà Nội sẽ trình chiếu pháo hoa nghệ thuật trên tất cả các màn hình LED tại điểm tổ chức biểu diễn nghệ thuật.
Thời gian trình chiếu pháo hoa nghệ thuật trên màn hình LED kéo dài khoảng 5 phút.
Thể thao Du lịch sẽ tổ chức đếm ngược khoảng 30 giây.
Về việc rung chuông tại các nhà thờ, đình chùa trong thời khắc giao thừa, ông Tô Văn Động cho biết đây chỉ là khuyến khích chứ thành phố không ép buộc.